Sau một tuần xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa tuyên phạt 6 bị cáo.
Gồm Nguyễn Hữu Lộc, Từ Tân Tiến, Lê Minh Tân Đại Tiến và Nguyễn Hữu Lợi, Ngô Đình Đại, Cao Hoàng Hải Ngọc.
Cùng chú thành phố Phú Quốc và thành phố Hải Phòng, tổng cộng 43 năm tù về tội giết người và gây dối trật tự công cộng.
Nạn nhân trong vụ án này là Nguyễn Việt Dũng, chú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 30 tháng 8 năm 2018, Lộc chạy xe ô tô về đại lý vé số của gia đình.
Ở phường An Thới, thành phố Phú Quốc thì gặp Dũng, Ngọc và Đại đi trên hai xe máy chặn đầu xe ô tô của Lộc.
Đại đã xuống xe và dùng tay bóp cổ Lộc. Thấy người dân khuyên can nên nhóm của Dũng bỏ đi.
Lộc đã gọi điện thoại cho Tân Tiến và Đại Tiến tìm hung khí để đánh trả thù.
Do không tìm được hung khí nên Lộc đã đi mua hai cây dao.
Sau đó Đại Tiến chở Lộc gặp nhóm của Dũng thì hai bên xô xát.
Hậu quả Dũng bị đâm nhiều nhát vào người tử vong do bị thủng tim.
Ngọc và Đại bị thương tật lần lượt là 33% và.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lộc 16 năm tù, Tân Tiến 8 năm tù, Đại Tiến 12 năm tù về tội giết người.
Lợi và Đại mỗi bị cáo 2 năm 6 tháng tù, Ngọc 2 năm tù về tội gây dối trật tự công cộng.
Ngoài mức án nêu trên, hội đồng xét xử còn buộc ba bị can Lộc, Tân Tiến và Đại Tiến.
Liên đới bồi thường cho gia đình bị hại Dũng cùng với Đại và Ngọc số tiền trên 470 triệu đồng.